Hành yêu cầu kiểm tra để kiểm soát dịch bệnh như không đeo khẩu trang, đi ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, điều khiển xe mô tô vượt chốt kiểm soát. Khi được nhắc nhở về những hành vi trên, đối tượng không chấp hành mà còn có lời nói đe dọa, nhục mạ tổ công tác, thậm chí tấn công các đồng chí trong tổ công tác. Công an huyện Cù Lao Dung đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Hùng về tội chống người thi hành công vụ. Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Cù Lao Dung đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Hùng 1 năm tù giam. Công an phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới của tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Hiếu, sinh năm 1989 và Nguyễn Đình Long, sinh năm 1993, cùng trú tại phường Nam Lý về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đang trong khu vực thực hiện cách ly phong tỏa phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16, Hiếu bị phát hiện tàng trữ một túi ni lông bên trong có chứa hai viên nén màu hồng dạng thuốc tân dược. Bước đầu đối tượng khai là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an đã bắt giữ thêm Nguyễn Đình Long đang có hành vi tàng trữ trái phép 6 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Long, lực lượng công an phát hiện thêm 122 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến và một túi ni lông nhỏ bên trong chứa bột màu trắng, đối tượng khai là heroin.
Chiều nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ đã tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 11 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó bất ngờ kiểm tra căn nhà tại ấp Nhơn Hưng A, xã Nhơn Nghĩa, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 11 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 31 triệu đồng, 7 điện thoại di động, 3 hạt xí ngầu, hai lá bài tây dùng để đặt tài xỉu.
Qua làm việc thì các đối tượng khai nhận hàng ngày Tuân tức chủ nhà cùng đối tượng Trần Thanh Giang tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau để thu tiền sâu, bất chấp việc thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình công an nhân dân cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại